Hổng sao, lặt nhà, chứ chẳng phải cái tươm tất đàng hoàng trên phố huyện.
Giá sen khá bấp bênh, rồi sụt thất thường.
Nên nhiều hàng xóm xung quanh chòi ông Năm đã chuyển sang trồng lúa.
Riêng ông Năm thì vẫn chung thủy với Đồng Sen.
Mà ông nói vui, ngắm nó thôi cũng đủ lời rồi.
So với cây lúa, công chăm sóc cây sen nhẹ hơn chút đỉnh.
Nhưng lợi nhuận, theo ông Năm thì cũng xem xem nhau.
Mùa nước nông, ruộng sen được ông Năm trạt ra cho thiệt phẳng.
Sau đó tự tay ông đi kiểm tra xem chỗ nào sen thưa thì dặm vào cho đều.
Chỗ nào quá dày thì bỏ bớt để tránh sen cạnh tranh nhau dẫn đến năng suất thấp.
Sau vài vụ, khi cây sen có dấu hiệu già thì nhổ bỏ.
Thay vào đó là cây giống mới, trẻ hơn, khỏe hơn.
Cây được dăm mươi ngày, ông Năm tiến hành rải diêm, bón phân.
Nếu phát hiện có sâu phá hoại thì tiến hành phun thuốc trừ sâu cho sen.
Với người nông dân, chi phí cho mấy cái thứ này là đáng sợ nhất.
Bởi trong những năm gần đây, giá các loại vật tư nông nghiệp cứ ngày một tăng cao.
So với mấy ông bạn trồng lúa của mình.
Ông Năm đỡ tốn hơn vì tiền bỏ ra cho cái khoản phân bọng thuốc thang thấp hơn những người trồng lúa khoảng vài lần.
Sen trồng được khoảng 3 tháng thì cho thu hoạch.
Thu hoạch khoảng 10 ngày thì dừng lại để cho sen lấy lại sức.
Nếu trồng trên đất mới và chăm sóc tốt như ông Năm thì năng suất đạt.

Bình quân mỗi hecta sen cho thu nhập khoảng 20 đến 30 triệu đồng một vụ.
Một con số cũng tạm ổn đối với người nông dân.
Hôm nay đúng vào ngày rằm.
Xong việc ở đồng, ông Năm tranh thủ hái thêm một chút hoa tươi để cúng miếu.
Người nông dân xứ này, trong đó có vợ chồng ông Năm.
Luôn tin tưởng vào các vị thần hoàng bổn cảnh. Đó chính.
Là những người mở nên đất này, mở ra câu chuyện trồng sen cho hậu thế như ông.
Chính vì vậy mà chiếc miếu nằm cạnh nhà.
Luôn được vợ chồng ông Năm quanh năm hương khói và không thể thiếu một nhánh sen đồng.
Hàng ngày hương khói, vài ngày lại thay qua.
Mà hoa thì ở cái xứ này có gì đẹp hơn là hoa sen cơ chứ.
Thôi thì phần tinh túy, xinh đẹp nhất của đất này.
Xin dành cho tổ tiên, thánh thần.
Như một lời giái tạ thành kính dâng lên.
Ở Đồng Tháp, người ta chia sen ra làm hai loại.
Sen trồng lấy gương và sen trồng lấy ngó.
Ông Năm trồng sen chuyên lấy gương.
Chỉ một số ít là lấy ngó, chủ yếu là để ăn trong nhà.
Mặt trời đã đứng.
Bóng, giờ nấu ăn cũng đã tới.
Vợ ông Năm lại tất bật với công việc nấu ăn.
Mà thức ăn nơi đồng sâu có gì là cao sang lắm đâu.
Chỉ là những thứ liên quan đến cây sen thôi.
mà trông rất tươm tất ngon lành lạ thường

Chẳng hạn như là chè hạt.

cá lóc nướng cuốn lá sen non
giờ ăn đã đến

Những món ăn liên quan đến loài cây đặc trưng của xứ sở.
Dường như cuốn hút những người làm phim chúng tôi đến.
Dường như sen hiện diện trong mọi mặt của đời sống.
Trẻ em thành phố thì quà ngon, đồ chơi đẹp.
Nhưng với những em bé sinh ra đã thấy sen, thì như thế đã là đầy đủ lắm rồi.
Trong những năm gần đây, với sự phát triển của du lịch.
Hương vị ngọt ngào từ các sản phẩm được sản xuất từ sen.
Được nhiều người biết đến.
Điều này khuyến khích nhiều hộ gia đình ở Đồng Tháp Mười.
Mạnh dạn đầu tư sản xuất và chế biến sen tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Trong số những sản phẩm làm từ các bộ phận của sen.
Có lẽ hạt sen là sản phẩm được nhiều người biết đến.
Từ chiếc gương sen, qua bàn tay cần mẫn và khéo léo của người nông dân.
Nó được tách ra để ướp, sấy.
Để trở thành một sản phẩm không thể thiếu.
Trong thành phần nguyên liệu của các loại thức ăn đặc trưng của Đồng Tháp.
Hạt sen thì mình bán để là chế biến thực phẩm từ Việt Nam cho tới Đài Loan.
Nhưng mà riêng bây giờ thì Nhật người ta này vẫn mua lá để người ta chế biến trà.
Nếu mà mua lá được thì đời sống nông dân là rất tốt.
Có khả năng là người ta sẽ duy trì cái cây sen này lâu dài.
Nó cũng tạo ra cái cuộc sống nó cũng ổn định.
Thì tôi cũng gắn bó với cái nghề này cũng.
Bây giờ cũng còn tha thiết với nghề lắm, chưa có bỏ nghề.
Chúng tôi bất ngờ khi biết đồng sen tuyệt đẹp này.
Được một con người rất trẻ từ thành phố Hồ Chí Minh đích thân xuống đầu tư.
Việc đầu tư làm ăn kiếm lời quan trọng lắm.
Song việc làm sao để khôi phục lại những cánh đồng sen.
Biến hoa sen trở thành biểu tượng thực sự của Đồng Tháp.
Làm việc quan trọng cũng không kém chuyện làm ăn.
Cách làm ăn của chàng giám đốc trẻ tuổi từ Sài Gòn xuống cũng lạ lắm.
Anh chỉ thuê khung cảnh đồng sen thôi.
Trả cho chủ đồng khoảng 4 triệu một tháng cho 1 hecta.
Cho thuê đất, song chủ đất lại toàn quyền hái gương sen để bán cho khách.
Tiện cả đôi đường, có thu nhập mà vẫn được làm chủ.
Nên dân tình phấn khởi lắm.
Theo tính toán, nếu làm ăn được,
Sắp tới đây, dự án khôi phục đồng sen.
Của giám đốc công ty Say Cheese Lương Văn Hà.
sẽ lên đến trên một trăm sáu mươi hectare
160 ha.
Một không gian sen đủ để ta cảm nhận.
Được sự mênh mông của Đồng Tháp Mười với bạt ngàn sen.
Trong đầm gì đẹp bằng sen.
Lá xanh bông trắng lại chen nhụy vàng.
Từ bao đời nay.
Cây sen đã có một chỗ đứng vững chắc.
Trong lòng người Đồng Tháp Mười.
Không những thế.
loại quà này còn có một chỗ đứng chững chắc
Vào cuộc sống thực tại.
Thông qua những món ăn dân dã thuần túy.
Đậm đà bản chất quê hương.
Tất cả những thứ ấy.
Hòa quyện vào nhau.
Tạo thành một niềm tự hào.
Một nét đẹp văn hóa và tinh thần.
Của người dân rốn lũ Đồng Tháp Mười.
Đặc biệt là khi mùa nước nổi về.

thêm trong trang trang
một chuyện dùng để nắm lại
khi đất nước chảy xuống
chẳng còn bước vào

một chiếc uống khác
nào một trái đất
thật là hơi đẹp
mùa mùa mùa đen
và mùa mắt
mùa không là ngôi đô
thật là hơi mùa mắt
và mùa đen
hết khi trải trì